Vào tối ngày hôm qua 20 tháng 11, tại di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Thành ủy Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 650 năm ngày mất của danh nhân Chu Văn An.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương, thành phố Hà Nội đã đến dự tại lễ kỷ niệm.
Cuộc đời danh nhân Chu Văn An gắn liền với dạy học và là một con người suốt đời sửa mình trong sạch.
Không cầu danh lợi, ông giữ chức tế tửu quốc tử giám dưới đời Trần và là người dâng thất trảm sớ.
Đề nghị vua Trần chém 7 kẻ nịnh thần, nhưng sớ của ông không được chuẩn tấu.
Nên ông quyết định từ quan về sinh sống ở vùng Chí Linh, Hải Dương ngày nay và tiếp tục dạy học.
Người Việt qua các thế.
Hệ đều tôn xưng Chu Văn An là người thầy mẫu mực của muôn đời.
Tổ chức Giáo dục Văn hóa và Khoa học của Liên Hợp Quốc đã vinh danh ông là danh nhân văn hóa thế giới.